Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, ngày 26 tháng 9.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh cùng với đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Đã có buổi làm việc với cử tri tại hai huyện Thanh Ba và Tam Nông để nghe cử tri phản ánh.
Đóng góp và kiến nghị đề xuất với Quốc hội về công tác xây dựng luật và phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác lập pháp của Quốc hội.
Bên cạnh đó, cử tri cho rằng công tác tuyên truyền pháp luật tại cơ sở cũng còn những hạn chế.
Nhưng người dân chưa chú trọng đến pháp luật, kiến thức, thời gian nghiên cứu pháp luật còn hạn chế.
Do đó đề nghị Quốc hội, các cấp các ngành cần tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật tại địa phương.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh đã giải trình.
Và tiếp nhận một số ý kiến của cử tri về các vấn đề trên.
Liên quan đến chế độ chính sách đối với người có công, bà Nguyễn Thúy Anh đề nghị cử tri cung cấp thêm hồ sơ.
Gửi về Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội để làm căn cứ gửi tới các cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.